Mới đây, một người dân ở tỉnh Quảng Nam đăng tải lên mạng xã hội Facebook tỏ vẻ bức xúc khi Ủy ban Nhân dân xã mời lên cơ quan để nhận hỗ trợ do mưa bão năm 2020, nhưng số tiền nhận được chỉ 2.000 đồng.
Sáng ngày 26 tháng 11, một lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam cho biết đã chỉ đạo xác minh thông tin từ một người dân trên địa bàn huyện phản ánh việc nhận hỗ trợ thiệt hại do mưa bão gây ra với số tiền chỉ vỏn vẹn chỉ 2.000 đồng.
Trước đó, vào tối ngày 25 tháng 11, trên trang Facebook cá nhân có tên Nguyễn Chuyện đăng nội dung kèm hình ảnh phản ánh việc nhận hỗ trợ cây cối ngã đổ do bão chỉ với 2.000 đồng.
Bà con nghĩ sao bỏ cả buổi chiều lên nhận tiền bồi thường bão ngã cây cối năm 2020 với số tiền là 2.000 đồng.
Bà con cho một bình luận, nội dung đăng tải trên trang Facebook.
Trong đó, giấy mời của Ủy ban Nhân dân xã Tam Vinh, huyện Phú Ninh với nội dung kính mời bà Nguyễn Thị Kim Chuyện đúng vào lúc 14 h ngày 25 tháng 11 năm 2000.
Đến tại nhà sinh hoạt văn hóa thôn Bình Thạnh, xã Tam Vinh để nhận tiền hỗ trợ thiệt hại do bão số 6 và số 9 gây ra năm 2020, kèm với giấy mời là tờ tiền trị giá 2.000 đồng.
Vụ việc sau khi đăng tải lên mạng xã hội Facebook ngay lập tức đã xôn xao và nhận được nhiều phản hồi trái chiều.
Tuy nhiên, sáng ngày 26 tháng 11, tài khoản Facebook này đã gỡ bỏ bài viết.
Liên quan vấn đề này, ông Nguyễn Văn Phú, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Tam Vinh xác nhận việc người dân trên nhận tiền hỗ trợ mưa bão chỉ 2.000 đồng là có thật.
Theo ông Phú, bà Nguyễn Thị Kim Chuyện là một trong số hộ dân bị thiệt hại do bão số 9 năm 2020 gây ra.
Sau bão, địa phương tiến hành kê khai để hỗ trợ cho nhân dân.
Qua kiểm tra thiệt hại thì gia đình bà Chuyện chỉ thiệt hại một cây chuối, diện tích thiệt hại là 10 m2, mức độ thiệt hại là trên 70%.
Căn cứ vào diện tích thiệt hại, đối tượng cây trồng và mức độ thiệt hại nên khi áp dụng theo Nghị định số 02 năm 2017 của Chính phủ thì sẽ ra với mức hỗ trợ tiền mà bà Chuyện nhận được đó là 2.000 đồng.
Ông Phú cũng cho biết diện tích người dân thiệt hại ít thì tính ra số tiền thiệt hại ít.
Quá trình thực hiện các thủ tục đều đảm bảo theo quy định, kể cả quá trình niêm yết số tiền để chi trả cho nhân dân cũng thực hiện trong vòng 30 ngày.
Đồng thời, địa phương đã có thông báo niêm yết cụ thể để người dân đến đối chiếu, kiểm tra, xem xét, nếu có vấn đề thì phản ánh.
Đến thời điểm hiện tại, địa phương chưa nhận được bất cứ phản ánh nào của người dân về vấn đề này.
Theo ông Nguyễn Văn Phú, toàn xã Tam Vinh có 588 trường hợp được nhận hỗ trợ do ảnh hưởng của mưa bão năm 2020.
Qua giả soát, mức hỗ trợ dưới 10 đồng có 31 trường hợp và dưới 20 triệu có 62 trường hợp.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Tam Vinh thừa nhận và chia sẻ việc người dân đến ngồi chờ nhưng sau đó chỉ nhận được số.
Tiền ít ỏi là 2.000 đồng.
Tuy nhiên, không có cách nào khác hơn được.
Người dân có thiệt hại do mưa bão đề nghị hỗ trợ thì xã ghi nhận để kê khai, hỗ trợ theo quy định.
Ai thiệt hại ít thì hưởng ít, ai thiệt hại nhiều thì nhà nước hỗ trợ nhiều.
Ngày 26 tháng 11, đại diện Công an tỉnh Bình Dương, phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Và thanh tra Sở Thông tin Truyền thông đã làm việc với ông Ngô Thanh Long.
Chủ kênh YouTube Long Ngô, 36 tuổi, thường trú tại huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai, làm nghề kinh doanh trên mạng.
Ông Ngô Thanh Long bị mời làm việc liên quan đến những phát ngôn trong buổi live.
Phát trực tiếp của bà Nguyễn Phương Hằng, Tổng Giám đốc khu du lịch Đại Nam, tỉnh Bình Dương vào ngày 14 tháng 11.
Sau buổi làm việc, Chánh thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Bình Dương đã ra quyết định xử phạt hành chính đối với ông Long.
Vì đã cung cấp thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.
Số tiền phạt vi phạm là 7,5 triệu đồng.
Trước đó, Cục Phát thanh, Truyền hình và Thông tin điện tử thuộc Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết.
Qua theo dõi trên mạng và tiếp nhận thông tin từ báo chí, cục nhận thấy ngày 14 tháng 11.
Bà Hằng tổ chức buổi gặp gỡ và giao lưu khán giả tại khu du lịch Đại Nam.
Được phát trực tuyến trên mạng qua nhiều kênh Facebook và YouTube.
Trong các phát ngôn của khách mời tham dự buổi giao lưu livestream.
Có nội dung cho rằng báo chí của Cộng sản chung với phản động để đánh một Nguyễn Phương Hằng.
Cục Phát thanh, Truyền hình và Thông tin điện tử nhận thấy nội dung phát ngôn nêu trên có dấu hiệu.
Vi phạm pháp luật, tung tin sai sự thật, xúc phạm danh dự, uy tín của nền báo chí cách mạng Việt Nam.
Do vậy, yêu cầu cơ quan chức năng tỉnh Bình Dương xác minh và xử lý.
Theo báo cáo từ Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh, hiện thành phố đang có tổng cộng là 80.689 ca F0 đang được điều trị.
Cách ly, số ca mắc COVID-19 và tử vong có xu hướng gia tăng.
Ngày 25 tháng 11, Ban Thường vụ Đảng ủy Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đã có công văn gửi toàn thể cấp ủy.
Cán bộ, đảng viên và nhân viên y tế thành phố để ghi nhận những đóng góp.
Hy sinh to lớn của đội ngũ trong suốt những tháng ngày chống dịch COVID-19 vừa qua.
Đồng thời tiếp tục động viên toàn thể các chiến sĩ áo trắng phát huy tinh thần trách nhiệm cao nhất để.
Cùng Đảng bộ, chính quyền nhân dân thành phố tiếp tục chiến đấu và chiến thắng trước đại dịch.
Tại công văn, Ban Thường vụ Đảng ủy Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, trong suốt 2 tháng qua,
Đặc biệt là hơn 6 tháng căng thẳng, khốc liệt của đợt dịch COVID-19 lần thứ tư.
Ngành y tế thành phố cùng với cả hệ thống chính trị và các lực lượng chi viện của trung ương đã.
Nỗ lực không ngừng với tinh thần chống dịch như chống giặc, thần tốc, cương quyết, dồn mọi nguồn.
Lực mọi biện pháp để khống chế dịch bệnh. Trong những ngày tháng gian khổ nhưng rất đỗi tự.
Hào này đã xuất hiện nhiều tấm gương tiêu biểu cho lòng quả cảm, sự cống hiến, nghĩa cử cao đẹp.
Từ đội ngũ thầy thuốc, y bác sĩ, nhân viên y tế, sinh viên y khoa, kể cả những thầy cô.
Các chuyên gia y tế đã nghỉ hưu vẫn nhiệt thành đóng góp. Cán bộ, đảng viên, nhân viên ngành.
Y tế thành phố đã không quản ngại ngày đêm nắng mưa, bất chấp gian khổ nguy hiểm, tranh thủ từng giờ từng.
Phút, truy vết, cách ly, lấy mẫu xét nghiệm và tận tâm điều trị, cứu chữa người bệnh.
Ban Thường vụ Đảng ủy Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh trân trọng biểu dương và ghi nhận những cống hiến cao cả, tận.
Tâm trách nhiệm đó, những cống hiến hy sinh của nhân viên y tế đã, đang và sẽ tiếp tục được Đảng.
Nhà nước, chính quyền và hơn hết là người dân thành phố trân trọng, khắc ghi cũng như có sự động viên.
Chăm lo tương xứng. Ngoài ra, Ban Thường vụ Đảng ủy Sở Y tế cũng gửi lời cảm ơn chân thành đến người.
Thân, gia đình của những y bác sĩ và cán bộ nhân viên ngành y tế thành phố đã thấu hiểu.
Sẻ chia để trở thành hậu phương vững chắc cho các chiến sĩ áo trắng yên tâm hoàn thành nhiệm vụ.
Nhưng từ đầu tháng 10 đến nay, cùng thành phố bước vào giai đoạn thích ứng an toàn linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 và từng bước phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Tuy nhiên, diễn biến của dịch bệnh vẫn còn phức tạp và khó lường. Một vài tuần gần đây,
Số ca nhiễm, ca chuyển nặng và số ca tử vong vẫn diễn tiến một cách đầy thách thức.
Bất chấp nhiều nỗ lực của chúng ta. Chính vì vậy, vào lúc này chưa phải là giây phút cho chúng ta.
Được phép lơ là chủ quan hay tự mãn với những kết quả đã đạt được.
Với tinh thần trách nhiệm cao nhất, Ban Thường vụ Đảng ủy Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh mong muốn đội ngũ cán bộ.
Đảng viên, nhân viên y tế thành phố hơn lúc nào hết cần tiếp tục đoàn kết, động viên nhau.
Xốc lại tinh thần và đội ngũ, vững chí bền lòng, quyết tâm trách nhiệm với sức khỏe.
Tính mạng của người dân thành phố. Từ những kinh nghiệm quý báu đã tích lũy được.
Mỗi cán bộ, đảng viên, nhân viên y tế cần phát huy năng lực trí tuệ, những bài học đã tiếp thu.
Để quyết tâm cùng Đảng bộ, chính quyền nhân dân thành phố tiếp tục chiến đấu và chiến thắng trước đại dịch.
Công văn kêu gọi.
Theo báo cáo của Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh, số ca F0 nhập viện tầng 2 3 trong ngày 25 tháng 11 là 1.582 người.
Tổng số ca đang điều trị tại bệnh viện tầng 23 là 14.342 người.
Số ca đang cách ly tại các cơ sở cách ly tập trung là 6.255 người.
Số ca F0 đang cách ly điều trị tại nhà là 60.092 người.
Như vậy hiện đang có tổng cộng là 80.689 ca F0 đang được điều trị cách ly.
Số ca nặng có hỗ trợ hô hấp là 2.545 người.
Số trẻ em dưới 16 tuổi nhiễm đang điều trị là 578 người.
số phụ nữ mang thai đang điều trị là một trăm ba mươi bốn người

Số trường hợp xuất viện trong ngày là 1.148 người.
Số ca xuất viện cộng dồn là 273.228 người.
Cũng theo Sở Y tế Tp Hcm, số ca COVID-19 tử vong trong ngày 25 tháng 11 là 59 người.
Trong đó có 12 trường hợp chuyển viện từ các tỉnh thành khác.
tám mươi năm ca tử vong nằm trong nhóm trên năm mươi tuổi chín mươi năm liên quan đến bệnh lý nền
một triệu nền tiền sử dụng

hệ thống thiết kế

một triệu nền tiền sử dụng
một triệu nền tiền tương tự
một triệu nền tiền cộng dừa
một triệu nền tiền tương tự
một triệu nền tiền xây dựng

số ca ca khởi
số ca ca khởi
một triệu nền tiềm đi
số ca ca khởi